các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong một diễn biến khác, cơ quan điều tra công an tỉnh Yên Bái cũng đã trả tự do cho Nguyễn Thị Hán, là người đã bị bắt giữ khi đang bỏ trốn cùng với đối tượng Hùng.
Dựa vào các chứng cứ thu thập được và lời khai của đối tượng Hùng, cơ quan điều tra xác định Nguyễn Thị Hán không tham gia vào quá trình thực hiện hành vi phạm tội của đối tượng Hùng, mà bị đối tượng Hùng sử dụng vũ lực, ép buộc phải bỏ trốn cùng.
Quá trình bỏ trốn, bản thân Nguyễn Thị Hán cũng đã nhiều lần khuyên Hùng ra đầu thú nhưng đối tượng không nghe theo.